định giá tự chủ tài chính chứng khoán trái phiếu doanh nghiệp
tổng bí thư nguyễn phú trọng trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo, chủ trì cuộc họp. Từ sau phiên họp thứ 23 của Ban chỉ đạo vào tháng 1 năm 2023 đến nay,
Các cơ quan chức năng đã có nhiều nỗ lực, cố gắng thực hiện nghiêm kết luận của Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực nói chung, công tác điều tra xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực nói riêng.
Tiếp tục được đẩy mạnh, quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả hơn cả ở trung ương và địa phương.
Tiến độ điều tra xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Cơ bản đáp ứng yêu cầu của Ban chỉ đạo và Thường trực Ban chỉ đạo.
Có vụ vượt kế hoạch đề ra. Công tác thu hồi tài sản trong các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã chuẩn bị báo cáo ngắn gọn, cụ thể và đề xuất nhiều vấn đề.
Với tinh thần đẩy mạnh, làm tốt hơn nữa, hiệu quả cao hơn nữa công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Không phải chỉ đến đây là dừng mà phải tiếp tục lâu dài, nghiên cứu luật pháp, các cơ chế chính sách.
Để có những biện pháp đúng, trúng, hiệu quả.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan chức năng.
Tiếp tục đẩy mạnh phòng chống tham nhũng tiêu cực, tập trung xử lý dứt điểm những vụ việc đang dở dang, những khâu còn yếu.
Những vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Nhất là tập trung kiểm tra giám sát, thanh tra, kiểm toán, điều tra, xử lý nghiêm các vi phạm.
Liên quan đến các vụ án, vụ việc xảy ra tại công ty Việt Á, công ty AIC, tập đoàn FLC, Tân Hoàng Minh, Vạn Thịnh Phát.
Tại cuộc họp này, Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện nghiêm các kiến nghị, đề xuất.
Tại báo cáo kết quả chỉ đạo giám sát của Đảng đoàn Quốc hội, chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan.
Báo cáo kết quả về ban chỉ đạo tại phiên họp thứ 25.
Tiếp tục chương trình kỳ họp sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Các đại biểu đã thảo luận về kết quả tiếp công dân, xử lý đơn thư và giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Theo báo cáo của Ban dân nguyện về việc xử lý đơn thư và giám sát việc giải quyết khiếu nại, tố cáo của công dân.
Gửi đến Quốc hội năm 2023, số lượt công dân đến các cơ quan của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội tăng 1.615 vụ việc.
Và tăng 102 lượt đoàn đông người so với năm 2022.
Số lượng đơn thư của công dân gửi đến các cơ quan của Quốc hội cũng tăng 1.384 đơn so với năm 2022.
Nội dung đơn thư tập trung chủ yếu liên quan đến các lĩnh vực về quản lý đất đai, xây dựng, bồi thường, hỗ trợ, tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất, công nhận và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và các vấn đề về tranh chấp đất đai.
Đối với công tác xử lý đơn thư, nhiều vấn đề bức xúc trong xã hội, những khó khăn vướng mắc trong việc thực thi chính sách pháp luật trên thực tiễn.
Đã được các cơ quan của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội thực hiện ngày càng bài bản, chất lượng, kịp thời kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền nghiên cứu xem xét giải quyết.
Trong phần thảo luận, các đại biểu đã tập trung về những nội dung trong công tác tiếp công dân và trách nhiệm tiếp công dân của người đứng đầu, đồng thời chỉ ra một số tồn tại hạn chế.
Một số nơi chưa tổ chức thực hiện có hiệu quả quyết định giải quyết khiếu nại tố cáo, kết luận nội dung tố cáo đã có hiệu lực pháp luật.
Trình độ chuyên môn, năng lực và kinh nghiệm của một số cán bộ ở cấp cơ sở còn hạn chế.
Thực trạng cho thấy việc tiếp công dân, xử lý đơn thư của đoàn đại biểu Quốc hội tại địa phương còn một phần mang tính chất hành chính.
Dừng lại ở việc chuyển đơn, đối với một số đơn thư hợp lệ thì bao gồm các bước nhận đơn, đọc đơn, chuyển đơn, nhận trả lời đơn là chủ yếu.
Phát biểu kết luận phiên thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cho biết.
Đại biểu Quốc hội cơ bản nhất trí với đánh giá về nội dung báo cáo, những tồn tại hạn chế và nguyên nhân.
Đồng thời phân tích, làm rõ thêm tình hình, kết quả thực hiện và kiến nghị một số các giải pháp nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác này trong thời gian tới. Quốc hội ghi nhận đánh giá công tác này đã có nhiều chuyển biến tích cực, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phát triển kinh tế xã.
Cần hướng dẫn cách báo cáo cung cấp thông tin vụ việc đối với đại biểu Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội và các cơ quan Quốc hội để hạn chế cái việc chuyển đơn thư nhiều lần lòng vòng.

Việc rà soát.
Hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Chu Kiến Quốc.
Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Tham mưu trưởng Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định hiện nay quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc thể hiện rất rõ trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó, hợp tác quốc phòng, an ninh là trụ cột và điểm sáng trong tổng thể quan hệ hai nước.
Góp phần quan trọng vào hòa bình, thịnh vượng, phát triển của thế giới và khu vực.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng đoàn đại biểu Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Do đồng chí Chu Kiến Quốc dẫn đầu sang thăm Việt Nam và làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an Việt Nam.
Để phát triển hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Tập trung nghiên cứu, xây dựng và sớm ký kết thỏa thuận hợp tác trên một số lĩnh vực mà hai bên có cùng chức năng, nhiệm vụ.
Để tạo khuôn khổ pháp lý, triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể.
Nghiên cứu, hỗ trợ tổ chức các khóa đào tạo, huấn luyện cán bộ dành cho lực lượng chống khủng bố, chống biểu tình, bạo loạn, bảo vệ mục tiêu.
Chia sẻ kinh nghiệm công tác, cùng diễn tập chung, phối hợp với nhau để giải quyết những vấn đề chung như cứu nạn, cứu hộ.
Thường xuyên tổ chức giao lưu văn hóa, luyện tập võ thuật, thể thao, văn nghệ.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đồng chí Chu Kiến Quốc khẳng định, Trung Quốc rất coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống lâu đời giữa hai nước.
Chúc mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước và hai cơ quan ngày càng phát triển ổn định, hiệu quả, thực chất, lâu dài.
Khẳng định sẽ làm hết sức mình để đưa mối quan hệ hợp tác giữa Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc và Bộ Công an Việt Nam phát triển hơn nữa dựa trên những cơ sở có sẵn.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ tiếp nhận học bổng của tập đoàn Tramvit Hàn Quốc trao tặng các cháu là con thương binh liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Và các cháu học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn thông qua quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Trần Quốc.
Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện tập đoàn Tramvit và lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Việt Nam.
Hoạt động trao tặng học bổng mang nhiều ý nghĩa nhân văn đã được tập đoàn Tramvit thực hiện liên tục trong hơn 10 năm qua.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Tập đoàn Tramvit đã trao học bổng trị giá 1 tỷ đồng để Bộ Công an quản lý.
Đây là học bổng được tập đoàn thực hiện dành tặng các cháu là con thương binh liệt sĩ công an nhân dân có hoàn cảnh khó khăn, phấn đấu vươn lên, có thành tích xuất sắc trong học tập.
Trân trọng cảm ơn tình cảm của Chủ tịch Lee Dae-bong và tập đoàn Tramvit đã dành cho Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, đây chính là món quà có ý nghĩa, là nguồn động viên chia sẻ giúp các cháu vượt lên hoàn cảnh, trở thành con ngoan trò giỏi, tiếp bước cha anh trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Thứ trưởng cũng khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ sử dụng quỹ một cách hiệu quả, thiết thực theo đúng quy chế, mục đích của quỹ đã đề ra.
Bộ Công an sẽ làm hết sức mình để tạo môi trường thuận lợi cho các tập đoàn, các nhà doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc đến Việt Nam đầu tư và công tác, đồng thời đồng hành thực hiện nhiều hoạt động thiện nguyện với Bộ Công an cũng như các địa phương của Việt Nam.
Sáng nay, Ban chỉ đạo 138 UBND tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp.
Cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tiến hành thảo luận về những cách làm sáng tạo, đẩy mạnh bảo tồn văn hóa các dân tộc, xây dựng khối đại đoàn kết, kinh nghiệm vận động người có uy tín, đồng bào Mông chấp hành pháp luật, thực hiện nếp sống mới, xây dựng nòng cốt điển hình bảo đảm an ninh trật tự trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Qua một năm triển khai thực hiện, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên các địa bàn được xây dựng điển hình, đã chuyển biến rõ nét, kéo giảm vi phạm pháp luật, giảm tội phạm, tai nạn, tệ nạn xã hội, giảm phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả đã có 13 xã, 6 cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục đạt điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, một công an phường Phan Thiết đạt điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị. Cho các cái mô hình này đó, tỉnh không còn có nói đến cái chuyện.
Kết quả của việc triển khai xây dựng cơ quan, xã, phường điển hình đã góp phần thúc đẩy và nâng cao chất lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự, từ đó góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh.